nó có thể là một sự kiện chính trị có thể là một sự kiện tự nhiên một thảm họa lớn

Và hiệu quả trước những cuộc khủng hoảng nghiêm trọng và chưa từng có tiền lệ hiện nay. Trước mắt, WTO cần.